Iran đã cáo buộc Israel đứng sau vụ tấn công nhằm vào thủ đô Damas của Syria.
Khiến năm thành viên lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran IRGC thiệt mạng.
Trong một phát biểu vừa đưa ra, Tổng thống Iran Ibrahim Raisi khẳng định sẽ đáp trả vụ tấn công này.
Trước đó, Bộ Ngoại giao Iran cũng ra tuyên bố lên án các hành vi vi phạm thường xuyên chủ quyền.
Và toàn vẹn lãnh thổ của Syri, cũng như sự leo thang gần đây trong các cuộc tấn công của Israel.
Tuyên bố cũng nhấn mạnh Iran bảo lưu quyền đáp trả vụ tấn công mới nhất tại thủ đô Damas.
Vào thời gian và địa điểm thích hợp.
Bên cạnh đó, tuyên bố khẳng định đây là hành động nhằm lan rộng sự bất ổn và mất an ninh trong khu vực.
Theo thông báo của quân đội Syria, Israel đã tiến hành không kích từ khu vực cao nguyên Golan chiếm đóng.
Nhằm vào một khu dân cư ở Damas vào lúc 10 giờ 20 phút ngày 20 tháng 1 theo giờ địa phương.
Khiến nhiều người thiệt mạng và bị thương.
Truyền thông Iran cùng ngày xác nhận 5 người thiệt mạng đều là cố vấn quân sự.
Trong đó có giám đốc tình báo IRGC tại Syria.
Hiện Israel chưa đưa ra bình luận liên quan tới vụ việc.